Từ đó có thể đưa nội dung luật an ninh mạng vào trong môn học, nghiệp vụ.
Nhóm chúng tôi đã tìm tòi rất nhiều những luật an ninh mạng của các nước trên thế giới.
Và nó được trình bày trong hai quyển được mang tên đó là Luật An ninh mạng, tấm khiên pháp lý của nhiều quốc gia trên thế giới.
Chúng tôi đã hưởng ứng cái cuộc thi tìm hiểu về luật an ninh mạng.
Và phát động rộng rãi trong toàn thể cán bộ, giáo viên, công nhân viên và học viên trong toàn trường.
Mỗi một thí sinh là cán bộ, giáo viên, công nhân viên và học viên của học viện rất là hào hứng tham gia.
Họ đã bỏ ra rất nhiều cái công sức, rất nhiều cái trí tuệ và thậm chí là cái đam mê sáng tạo để tham gia vào cái cuộc thi.
Không chỉ trong đội ngũ giảng viên và cán bộ tại học viện.
Rất nhiều học viên đã tích cực tham gia, phát huy hết sức mình để thực hiện cùng đội thi.
Với 3 thành viên, đội thi của khóa Liên thông 34, khoa quản lý hành chính đã hoàn thiện bài dự thi.
Và được giải cao tại trường và được gửi đi dự thi trung khảo cấp bộ.
Bài dự thi của chúng tôi thì có.
Một số nét đặc biệt hơn, cụ thể như là đã thể hiện được sự sáng tạo, xung kích của tuổi trẻ.
Một số nội dung ở trong bài dự thi thì chúng tôi đã số hóa.
Mặc dù có nhiều khó khăn thì trong công tác nghiên cứu qua sách báo.
Cũng như các chuyên gia trong lĩnh vực thì nhóm sinh viên dự thi đã tích lũy được rất nhiều các bài học kinh nghiệm.
Cũng như là các kiến thức chuyên môn để qua đó để hoàn thiện bài thi đạt kết quả cao.
Bên cạnh việc đưa vào trong bài các phân tích thì chúng tôi đã số hóa các số liệu thực tế.
Bằng các hình ảnh minh họa.
Các bảng biểu đồ thị do chúng tôi tự thiết kế.
Chúng tôi ý thức được rằng cái cuộc thi tìm hiểu luật an ninh mạng là một cái đợt học tập sâu rộng về cái luật an ninh mạng.
Mỗi một cán bộ chiến sĩ công an phải hiểu và phải nắm được một cán bộ giáo viên, học viên của nhà trường.
Phải là một nhân tố tiên phong trong cái việc tuyên truyền để mọi người dân cùng nắm.
Cùng hiểu và cùng điều chỉnh cái hành vi của mình ở trên không gian mạng.
Chúng tôi đánh giá rất cao cái ý nghĩa của cuộc thi tìm hiểu.
An ninh mạng trong thời gian vừa qua. Tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, ban tổ chức cuộc thi viết tìm hiểu luật an ninh mạng trong Công an Nhân dân.
Đã nhận được hơn 1.000 bài thi gửi dự thi.
Con số này thể hiện tinh thần chủ động và hưởng ứng tích cực của đông đảo cán bộ, giảng viên, học viên trong nhà trường.
Và điều này cũng thể hiện tinh thần chủ động của mỗi cá nhân trong việc tự trang bị cho mình những kiến thức.
Đặc biệt là kiến thức pháp luật, để mỗi cá nhân là một nhân tố tích cực.
Một tuyên truyền viên giỏi.
Để góp phần xây dựng môi trường không gian mạng thêm an toàn, lành mạnh.